Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang cho biết vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và thực hiện lệnh bắt tạm giam Trần Minh Chiến, trú tại huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang về tội cố ý gây thương tích.
Theo thông tin từ cơ quan điều tra, trước đó Trần Minh Chiến và cha ruột của mình là ông Trần Minh Cảnh có mâu thuẫn với nhau trong cuộc sống gia đình.
Trong cuộc nhậu với hàng xóm, ông Cảnh đã nhờ Quách Văn Nhí và Nguyễn Quốc Vinh sang khuyên bảo và dạy dỗ con mình.
Ngày 20 tháng 10, sau khi nhậu xong, ông Cảnh cùng Nhí và Vinh về đến nhà của mình thì thấy Chiến cũng vừa về đến nhà.
Thế vậy Nhí đi đến đứng đối diện với Chiến mắng và rồi dùng tay tát vào mặt Chiến.
Bị đánh vô cớ, Chiến đi thẳng vào trong nhà lấy một con dao bấm đâm vào vùng bụng của Nhí nhiều nhát gây thương tích nặng.
Nhí được mọi người đưa đi cấp cứu tại bệnh viện với tỷ lệ thương tích là 26.